Lực của các cò bất động sản. Chưa có đứa nó thu nhập trăm triệu mà mua được mà. Cái hồ sơ của chị nó sẽ là đẹp nhất. Dự án nhà ở xã hội Trung Văn mới được khởi công từ tháng 8 năm nay và dự kiến sẽ hoàn thành vào năm 2000.
Với nguồn cung nhà ở xã hội đang khan hiếm như hiện nay thì đây là tín hiệu đáng mừng với những người có thu nhập thấp.
Thế nhưng, một lần nữa, câu chuyện trục lợi từ những dự án như vậy lại tái diễn.
Rất nhiều hội nhóm mua nhà ở xã hội Trung Văn xuất hiện trên mạng xã hội.
Với những bài đăng hấp dẫn, có suất ngoại giao.
Liên lạc với một cò bất động sản theo bài đăng trên, phóng viên ngay lập tức được tư vấn, còn có 10 suất.
Khi phóng viên trình bày hoàn cảnh, cò vào việc rất nhanh, hỏi được thì có cọc không?
Để xác thực thêm thông tin từ cò bất động sản này, phóng viên đã hẹn gặp trực tiếp.
Sau vài lần lòng vòng đổi điểm hẹn, cuối cùng phóng viên được Cò đưa tới một sàn giao dịch gần dự án để gặp quản lý.
Trong lúc chờ cấp trên, cò này tiết lộ một số điều.

tại biết là mức nào mới gọi được tính là thu nhập thấp một trăm linh triệu là mua được
không người ta một trăm linh triệu người ta không đưa nhà thu nhập thấp với bạn
Nhưng mà chứ có đứa nó thu nhập trăm triệu mà mua được mà, quan trọng là vui không.
Khi phóng viên bày tỏ lo lắng về việc liệu có chắc chắn mua được nhà ở xã hội không?
Thì liên tục được trấn an lẫn hối thúc bởi cả hai.

thì bố xuất của chị cũng sẽ là để nhận
bây giờ mình cũng chỉ tổng năm mươi triệu chị đã thấy thanh toán như kiếp đầu đó
Liên hệ thêm một số môi giới bất động sản, phóng viên nhận được các mức giá khác nhau và tư vấn cũng khác nhau.
Em làm việc trực tiếp với chủ đầu tư chị ạ.
Giá của bên em là suất mà không chọn căn này thì cái chênh là 201 chị ạ.
Còn giá gốc là 16,7 chưa VAT đấy.
Chị trả cái tiền chênh hơn 200 kia để được cái suất mua đấy đúng không? Đúng rồi.
Đúng rồi, đúng rồi. Ừ.
Nhưng mà cái suất đấy là có chắc chắn không?
Hay là đấy mới.
Chỉ là À chị ơi, thật ra.
Thì phải chắc chắn thì bên em mới làm. Giá cả xã hội thì bao giờ.
chỉ có mười tám hai mươi triệu thôi
20 triệu thôi, nhưng mà chỉ giúp được khách hàng mà có đầy đủ điều kiện thôi. Nhưng khách hàng không có đủ điều.

Bán những cái suất ngoại giao như thế thì nó.
Thậm chí, một số cò bất động sản còn chủ động đi tìm người mua.
Dù khách hàng.
Không thuộc diện được mua nhà ở xã hội.
Họ nói là có suất thì có thể mua được.
Tôi biết là mình thì cũng không đủ điều kiện để mua cái dự án nhà ở xã hội.
Nhưng mà họ nói là cái đó thì họ sẽ lo được hết.
Và nếu mà có nhu cầu thì chỉ cần đặt cọc giữ chỗ là được.
Trong khi đó, Công ty Cổ phần Đầu tư Xây dựng NHS.
Chủ đầu tư dự án nhà ở xã hội Trung Văn.
Đã phủ nhận thông tin bán hàng qua trung gian.
Đồng thời khuyến cáo khách hàng không nộp bất cứ khoản phí nào.
Trước khi có thông báo chính thức về việc mở bán căn hộ.
Công ty đã có công văn gửi xuống Ủy ban phường Trung Văn rồi là.
Không có trang bất kỳ nào ngoài cái trang chủ của công ty để mà bán đâu ạ.
Cái trang chính thức của bên em là gì nhỉ em nhỉ?
Thì sẽ chỉ có thông tin mở bán ở trên trang đấy thôi đúng không em?
Đúng rồi chị ạ. Các trang khác là toàn linh tinh thôi ạ. Thì cái vấn đề.
Theo các luật sư, nhà ở xã hội có các quy định cụ thể về việc mua bán.
Nếu người dân không tỉnh táo thì sẽ đối mặt với rất nhiều rủi ro.
Cái nhà đấy không được giao dịch như cái nhà thương mại bình thường.
Nhưng mà lại lấy thông tin hoặc là nhận tiền của khách.
Nhưng mà không được giao nhà lại cho khách thì cũng có thể là bị xử lý hình sự.
Những cái người mà không đủ điều kiện mà mua cái nhà ở suất nhà ở xã hội.
Qua cái dạng cò mồi như thế thì rõ ràng là sẽ rất.
là không được giao dịch như thế
Không được cấp cái giấy chứng nhận quyền sở hữu nhà hay là của sổ hồng.
Đối với cái nhà ở xã hội đó.
Và mọi cái giao dịch về sau là đều là bất hợp pháp.
Có thể thu hồi lại cái suất nhà ở xã hội đó.
Và bên cạnh đó thì có các cái giải quyết tranh chấp.
Ở tòa án thì cũng tương đối là phức tạp.
Trước tình trạng cò mồi có tính chất lừa đảo người dân.
Đại diện Câu lạc bộ Bất động sản Hà Nội cho biết.
Việc xác nhận người mua có thuộc đúng đối tượng.
Được hưởng chính sách mua nhà ở xã hội không là vô cùng quan trọng.
Bởi vì thực ra những người trung gian là những người không quyết định.
Mà những người chỉ là thầy dùi, những người gọi là tư vấn thôi.
Cái chuyện đối tượng đủ đối tượng hay không là do chính quyền địa phương xác nhận.
Hoặc là do cơ quan xác nhận.
Thì ở đây chúng ta phải nói là làm tận gốc là cái trách nhiệm.
Của các cấp chính quyền địa phương là đã xác nhận đúng đối tượng chưa?
Báo chí đã nhiều lần cảnh báo những rủi ro.
Từ việc khách hàng mua nhà ở xã hội.
Nhưng không đóng trực tiếp cho chủ đầu tư.
Mà lại qua một công ty trung gian.
Sau đó, nhà không mua được mà tiền cũng chẳng được nhận lại.
Chưa biết thực hư dự án nhà ở xã hội Trung Văn.
Sẽ đến tay người có nhu cầu thực thế nào.
Nhưng nếu người dân không thực sự tỉnh táo.
Rất dễ tiếp tay cho những kẻ mượn chính sách để trục lợi.